Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin nhà lãnh đạo nước này Kim Jong Un đã khẳng định.
Chuyến thăm chính thức đầu tiên tới Liên bang Nga sau 4 năm của ông là minh chứng cho tầm quan trọng.
Của quan hệ chiến lược giữa Triều Tiên và Nga.
Ông Kim Jong Un đã bày tỏ quan điểm trên sau khi đến nhà ga Khasan thuộc lãnh thổ Primorsky của Liên bang Nga.
Vào dạng sáng ngày 12 tháng 9, nơi mà ông gặp gỡ giới chức Nga, trong đó có Bộ trưởng Tài nguyên Nga.
Alexander Kolov. Ông Kim Jong Un nhấn mạnh chuyến thăm của ông thể hiện rõ lập trường nghiêm túc của Đảng.
Và chính phủ Triều Tiên. Cũng theo KCNA, chuyến thăm Nga của nhà lãnh đạo Kim Jong Un nhằm nâng quan hệ hữu nghị.
và hợp tác lên một tầm cao mới.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt và chuyển những lời chúc tốt đẹp nhất tới Tổng thống Nga.
Vladimir Putin, chính phủ, quân đội và nhân dân Liên bang Nga.
Trước đó, nhận lời mời của Tổng thống Nga, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã lên đường tới Nga trên chuyến tàu đặc biệt.
Từ chiều ngày 10 tháng 9. Cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo sẽ diễn ra trong những ngày tới.